Tiếp tục thông tin liên quan đến chuyên án mua bán hóa đơn nhằm hợp thức hóa khối lượng lớn cát do khai thác, mua bán trái phép của hai doanh nghiệp là Tuyết Liêm và Tuấn Phát.
Vào chiều ngày 10 tháng 7, cơ quan điều tra công an tp Huế tống đạt quyết định khởi tố thêm 5 bị can, bắt tạm giam thời hạn 3 tháng về tội mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước được quy định tại Điều 203 Bộ Luật Hình sự.
Năm bị can là giám đốc, nhân viên hợp tác xã vận tải Xuân Long và công ty cổ phần 939 đều trú tại thành phố Huế.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã có hành vi mua bán trái phép hóa đơn do doanh nghiệp tư nhân Tuyết Liêm và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ vận tải Tuấn Phát có địa chỉ 217 Phan Bội Châu, thành phố Huế.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra công an tp Huế đã thu thập các tài liệu, chứng cứ, bước đầu chứng minh hành vi sai phạm của các đối tượng này.
Trước đó, ngày 1 tháng 7, cơ quan điều tra đã khám xét khẩn cấp hai doanh nghiệp này, thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến hành vi mua bán trái phép hóa đơn chứng từ trong giai đoạn từ năm 2015 đến năm 2018.